Hồi 14 h ngày hôm nay mùng 2 tháng 10, mực nước hồ Sơn La ở cao trình 216,08 m, trên mực nước dâng bình thường là 1,08 m.
Cùng khoảng thời gian này, mực nước hồ Thác Bà ở cao trình 58,16 m trên mực nước dâng bình thường là 0,16 m.
Trước thực tế này, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã yêu cầu công ty Thủy điện Hòa Bình.
Công ty cổ phần Thủy điện Thác Bà kiểm tra các điều kiện bảo đảm an toàn công trình và hạ du để thực hiện xả lũ.
Đồng thời yêu cầu Hồ Hòa Bình tiếp tục mở một cửa xả đáy vào hồi 16 h ngày hôm nay hai tháng 10.
Còn hồ Thác Bà cần chủ động vận hành các cửa xả để đưa mực nước thượng lưu hồ về cao trình dương 58 m theo quy định.
Các đơn vị liên quan cần theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, hiện trạng công trình.
Kịp thời báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các cơ quan có liên quan để có quyết định điều hành trong thời gian tới, phù hợp với tình hình thực tế.